Tại nhà Quốc hội, đoàn giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã làm việc với Thường trực Chính phủ và các bộ ngành có liên quan.
Dự buổi làm việc có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Tòng Thị Phóng, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Và đồng chí Phạm Bình Minh, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Trước những tác động tích cực tới nền kinh tế, cơ hội và thách thức do FTA mang lại.
Đoàn giám sát đề nghị cần xây dựng hoàn thiện hệ thống pháp luật chính sách để thực hiện đầy đủ cam kết FTA theo lộ trình đã đề ra.
Thúc đẩy hơn nữa hoạt động xúc tiến thương mại giữa Việt Nam với các nước đối tác.
Lắng nghe ý kiến phản hồi của các doanh nghiệp về các vướng mắc trong hội nhập và trong quá trình đàm phán thực thi các hiệp định.